Thưa quý vị, thời điểm này nho Ninh Thuận đang vào mùa và thành phố Hồ Chí Minh cũng như đồng bằng sông Cửu Long là những thị trường tiêu thụ lớn.
Thế nhưng mỗi ngày một lượng lớn nho từ Trung Quốc nhập về thành phố Hồ Chí Minh đã và đang làm cho nho Ninh Thuận ít được nhiều người tiêu dùng lựa chọn.
Mỗi ngày, chợ đầu mối nông sản Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh nhập về khoảng 500 kg nho Ninh Thuận, nhưng đến 5 tấn nho từ Trung Quốc.
Theo đó, nho Ninh Thuận có giá 15.000 đến 20.000 đồng một ký, nho Trung Quốc khoảng 70.000 đồng một ký.
Các chủ vựa trái cây cho biết, hiện nho Trung Quốc đang có sức tiêu thụ mạnh.
Tại vì người tiêu dùng cũng ham rẻ chị, nói chung ham rẻ mà ham bự.
Ra bắt buộc người ta, người mua mua cái gì người ta bán cái nấy chứ giờ biết sao giờ.
Dù nho Ninh Thuận đang vào mùa, chất lượng trái nho cao và giá thành thấp, nhưng sức mua của người tiêu dùng vẫn không cao.
Nguyên nhân được cho là do tâm lý chuộng trái nho đẹp của người tiêu dùng.
Thêm một điều đáng nói, hiện nay nhiều người tiêu dùng chưa phân biệt đâu là nho trong nước với nho có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Nho Trung Quốc thì ăn vô thịt nó mềm, nó chua lè hà. Nó không có hậu gì ngọt như của Phan Rang, hậu Phan Rang thì nó chua chua ngọt ngọt.
Các tiểu thương chợ Bình Điền còn khẳng định, nho trên xe đẩy được bày bán dọc đường có giá từ 30 đến 40 ngàn đồng một ký, đều là nho Trung Quốc.
Mặc dù gắn mác nho Mỹ hay nho Ninh Thuận.
Đã đến lúc người tiêu dùng cần tỉnh táo hơn để lựa chọn được mặt hàng sạch và an toàn.
Cũng như các ngành chức năng cần nghiên cứu ra giống nho phù hợp với nhu cầu của người tiêu dùng.
Có như vậy thì nho trong nước mới có thể cạnh tranh được với nho Trung Quốc.